Đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng cũng thông tin về việc tiến hành sáp nhập báo Bình Phước và Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Bình Phước thành Trung tâm Báo chí Truyền thông tỉnh Bình Phước vào tháng 8 tới.
Cũng trong sáng nay, đã có một số hợp đồng cung cấp hệ thống phần mềm quản lý, hỗ trợ đào tạo cán bộ về lĩnh vực công nghệ thông tin đã được ký kết giữa tỉnh Bình Phước và một số doanh nghiệp hàng đầu trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Hội nghị các tham tán thương mại trưởng cơ quan thương vụ tại khu vực châu Mỹ đã diễn ra tại thủ đô Mexico, Liên bang Mexico, nhằm đẩy mạnh hoạt động kinh tế đối ngoại, công tác thị trường nước ngoài và xúc tiến thương mại, góp phần tăng cường xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam đến các nước trong khu vực và trên thế giới.
Phát biểu tại kỳ họp, Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải đánh giá cao những tiến triển trong quan hệ thương mại song phương giữa hai nước.
Nhấn mạnh Mexico là đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam tại khu vực Mỹ Latin.
Và Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 8 của Mexico tại châu Á Thái Bình Dương.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2018 đạt 3,35 tỷ đô la Mỹ, tăng 16% so với năm 2017.
năm tháng đầu năm hai nghìn mười chín trao đổi thương mại song phương giữa hai nước đạt một hai mươi tám tỷ usd tăng bảy bốn so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám

Chúng tôi cùng các cái bộ ngành liên quan của phía Việt Nam và Mexico thì rà soát lại.
Tất cả các cái lĩnh vực mà hiện nay hai bên đang có cái hợp tác và cũng đã đưa ra những cái đường hướng, định hướng để có thể phát triển trong cái thời gian tới.
Và nhất là trong các lĩnh vực về thương mại, lĩnh vực về công nghệ sở hữu trí tuệ.
Thứ trưởng Luz Maria de la Mora bày tỏ sự hài lòng trước những sự phát triển tích cực trong quan hệ song phương những năm qua.

Dân. Năm 2018, đập Suối Cộc được tỉnh Tuyên Quang đầu tư nâng cấp, sửa chữa. Đến đầu tháng 7 năm nay, công trình đã được bàn giao cho địa phương và đưa vào sử dụng. Đập Suối Cộc thì trước khi chưa được đầu tư nâng cấp.
Rất ít. Đấy. Thân đập thì rất là mỏng manh và có nguy cơ bị sạt lở vỡ. Đấy, cái đấy cũng rất là nguy hiểm trong cái mùa mưa bão. Sau khi được nâng cấp thì tất cả các nội dung đó được đều cải thiện rất là tốt. Tôi đã giao ban quản lý, đồng thời là trong cái việc mà trong phải đảm bảo là cái việc vận hành đúng các cái quy trình để đảm bảo tránh sạt lở. Để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi, đặc biệt là các hồ chứa nước thủy lợi trên địa bàn tỉnh trong mùa mưa bão năm nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các đơn vị chủ động kiểm tra, lập kế hoạch sửa chữa, khắc phục các hư hỏng của công trình.
Đối với các công trình thủy lợi đang thi công xây dựng, các đơn vị chủ đầu tư phải bảo đảm tiến độ vượt lũ, chống lũ an toàn, có phương án bảo đảm an toàn cho các công trình đang thi công trên địa bàn.

Có trên 2.886 đầu điểm công trình thủy lợi và hơn 3.600 km kênh mương. Phần lớn các công trình hoạt động bình thường, một số công trình bị hư hỏng nhỏ đã được đề xuất sửa chữa khắc phục.
Tỉnh Tuyên Quang đã bố trí các nguồn vốn để tu sửa, nâng cấp và làm mới 48 công trình với tổng kinh phí trên 156,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến nay, toàn tỉnh vẫn còn 372 công trình thủy lợi bị hư hỏng, xuống cấp, có nguy cơ gây mất an toàn chưa được bố trí các nguồn để sửa chữa nâng cấp.
Hiện nay ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk đang nỗ lực kiểm soát dịch tả lợn châu Phi trước diễn biến của dịch này đang bùng phát mạnh và lây lan nhanh trên địa bàn.
Gần 2.800 con lợn mắc bệnh, hơn 134 tấn lợn buộc phải tiêu hủy. Dịch bệnh đã lan ra 9 trên 15 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk kể từ khi xuất hiện ổ dịch đầu tiên vào cuối tháng 5 năm nay.
Diễn biến dịch bệnh bùng phát mạnh đang khiến công tác phòng chống gặp nhiều khó khăn trong nhiều công đoạn.
Tìm một cái vị trí đất sạch.
Mà để chôn những cái con lợn mà đã mắc bệnh dịch tả lợn Châu Phi thì là rất là khó khăn.
Và cái nữa thì cái lực lượng mà tham gia mà chống dịch, đặc biệt là cái lực lượng tham gia trong cái hội đồng tiêu hủy là không phải là lực chuyên nghiệp.
Không những khiến ngành chức năng khó kiểm soát mà dịch bệnh đang khiến kinh tế của nhiều chủ chăn nuôi gặp khó khăn.
Trước tình hình này, ngành nông nghiệp Đắk Lắk khuyến cáo người dân nếu không có điều kiện chăn nuôi tập trung.
Thì nên xem xét chuyển đổi vật nuôi.
Để không ảnh hưởng đến kinh tế gia đình.
Đồng thời huy động toàn hệ thống chính trị ứng phó với dịch tả lợn châu Phi.
Xác định không phải là một ngày hai đối với công trình này mà đang là lâu dài.
Do đó cần phải tập trung tuyên truyền người dân hiểu được vấn đề chống dịch, công tác phòng chống dịch.
Và đồng thời thì phải tăng cường công tác về tổ chức về cái tiêm phòng đối với một số cái bệnh mà nó ảnh hưởng rất lớn đến cái dịch bệnh này.
Kể từ đầu năm đến nay.
Nhiều dịch bệnh trên lợn như lở mồm long móng, tai xanh, tả lợn châu Phi đã ảnh hưởng nặng nề đến đời sống sản xuất của người dân.
Và đang đe dọa đến sự an toàn của đàn lợn gần 800.000 con của tỉnh Đắk Lắk.
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Thời gian qua, các xã trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã ưu tiên dành nguồn lực thực hiện tiêu chí giao thông trong xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, toàn tỉnh có 111 trong tổng số 116 xã đạt tiêu chí về giao thông.
Số xã có đường giao thông đến trung tâm xã.
Toàn tỉnh Lâm Đồng đã đầu tư xây dựng được gần 2.000 km đường giao thông.
Trong đó xây mới 705 km, sửa chữa nâng cấp 1.200 km với tổng kinh phí đầu tư trên 3.000 tỷ đồng.
Hiện mạng lưới giao thông nông thôn trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng có khoảng 7.000 km.
trong đó tỷ lệ cứng hóa đạt trên 82%, 100% số xã có đường giao thông đến trung tâm xã.
Trên 95% xã đạt tiêu chí về giao thông.
Để từng bước hoàn thiện.
Chất lượng hệ thống đường giao thông nông thôn, hiện địa phương đang tiếp tục chú trọng.
Và ưu tiên huy động các nguồn vốn, đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nhân dân đóng góp tiền.
Công lao động để thực hiện có hiệu quả đề án đường giao thông trên địa bàn.
Nhằm cải tiến chất lượng khám chữa bệnh cũng như cải cách thủ tục hành chính.
Giảm thiểu thời gian làm thủ tục hành chính của bệnh nhân và người nhà.
Mới đây, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương triển khai một quy trình mới.
Trong việc thực hiện thủ tục hành chính dựa theo.
Mục tiêu lấy người bệnh làm trung tâm, hướng đến sự hài lòng của người bệnh. Từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Chính thức triển khai quy trình mới trong việc thực hiện thủ tục nhập viện và ra viện.
Với những đối tượng điều trị nội trú.
Theo đó, thủ tục hành chính và thủ tục liên quan đến bảo hiểm y tế.
Của các bệnh nhân điều trị nội trú sẽ được thực hiện ngay tại các khoa điều trị.
Qua một thời gian rất ngắn, 1-2 tuần chúng tôi khảo sát thì thấy rằng là.
Cái thời gian để mà người bệnh chờ đợi làm các thủ tục về hành chính bảo hiểm y tế.
Thì mất khoảng 10 đến 15 phút, không giống như trước đây người bệnh có thể chờ từ 1 cho đến 2 tiếng.
Thay vì trước đây, người nhà bệnh nhân hoặc bệnh nhân phải xếp hàng từ sáng.
Khi cần làm thủ tục nhập viện hay xuất viện.
Thì nay, việc cải cách thủ tục hành chính tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Giúp người bệnh tiết kiệm đáng kể không chỉ thời gian.
Mà còn là công sức tạo những tác động tích cực tới tâm lý của bệnh nhân và người nhà khi tới điều trị tại đây.
Thưa quý vị, mùa sách hè năm nay chứng kiến sự đa dạng của các đầu sách dành cho thiếu nhi.
Đến từ các nhà xuất bản trong nước, từ sách tranh đến sách chữ, sách dịch đến sách trong nước.
Trong dịp hè, các nhà xuất bản cho ra mắt nhiều bộ sách về khoa học thưởng thức và giáo dục kỹ năng.
Bên cạnh nội dung phong phú đa dạng, hình thức thể hiện của các cuốn sách này cũng không ngừng cải tiến.
Nhằm tăng sự tương tác của phụ huynh và trẻ nhỏ đối với sách thông qua các thao tác lật dở.
Lắp ghép và chiếu bóng.
Bên cạnh đó, mảng sách văn học thiếu nhi với những tác phẩm văn học kinh điển trong nước và nước ngoài.
Cũng được các nhà xuất bản chú trọng, liên tục tái bản với nội dung được bổ sung đầy đủ.
Và hình thức bắt mắt để hấp dẫn các em nhỏ.
Đối với những tác phẩm văn học của các tác giả trẻ trong nước, mặc dù số lượng không nhiều.
Nhưng đây cũng là mảng sách được các nhà xuất bản quan tâm đầu tư và các bậc phụ huynh chú ý tìm đọc.
Với sự đầu tư công phu từ nội dung đến hình thức, các đầu sách xuất bản trong dịp hè này.
Sẽ giúp phụ huynh và các em nhỏ có được những trải nghiệm thật thú vị.
Nâng cao trí thức trong hành trình chinh phục tương lai.
Nhằm tạo điều kiện để cán bộ công nhân viên yên tâm sản xuất gắn bó lâu dài với công ty.
Bên cạnh các chế độ chính sách, một doanh nghiệp Hàn Quốc tại khu công nghiệp Tân Thành.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã thực hiện thêm một giải pháp thiết thực.
Đó là mở nhà trẻ miễn phí dành cho con em của công.
Đây là những hình ảnh quen thuộc trước cổng của công ty trách nhiệm hữu hạn Antech.
Ở khu công nghiệp Tân Thanh, thành phố Đồng Xoài suốt hơn 6 năm nay.
Từ khi có nhà trẻ, công nhân của công ty phần nào vơi đi được những vất vả.
Và lo lắng trong việc chăm sóc con cái.
trưa là con nghỉ ngơi tới chiều ra ca tôi về
Sớm thì tôi chở cháu đi học, lên trên đây.

Là tôi chở con tôi về luôn, nói chung là rất là tiện, công ty thì rất là tốt.
Từ khi nhà trẻ đi vào hoạt động, đoàn viên công đoàn là người lao động rất là phấn khởi.
Vì đã được gửi con ngay tại nơi làm việc của mình.
Cho nên là giúp cho người lao động rất thuận tiện cho cái việc đưa đón con em mình.
Và được gửi con trong một cái môi trường rất là thân thiện và an toàn.
Đặc biệt là các cháu được miễn phí, học phí hầu như hoàn toàn.
Phụ huynh chỉ đóng góp thêm một phần vào bữa ăn sáng.
Lớp trẻ mầm non của công ty trách nhiệm hữu hạn Antech là mô hình đầu tiên tại Bình Phước.
Được cán bộ công nhân viên của công ty và chính quyền địa phương hoan nghênh, đánh giá cao.
Đây là mô hình hiệu quả, thiết thực, thể hiện rõ trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp khi đầu tư vào Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa công bố kế hoạch tổ chức Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019.
Với chủ đề Đà Lạt và Hoa.
Mùa hội hoa trên thành phố Cao Nguyên lần này diễn ra trong 5 ngày từ 20 đến 24 tháng 12.
Gắn với hoạt động tuần văn hóa trà và tơ lụa Bảo Lộc.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân, du khách trong nước và quốc tế.
Một đại tiệc hoa và văn hóa trà thanh tao thú vị.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 sẽ kiến tạo những không gian hoa tươi nghệ thuật.
Xung quanh Hồ Xuân Hương theo chủ đề từng ngày.
Khởi đầu là không gian hoa cánh hồng duyên dáng kiêu sa.
Tiếp đến là Lily Thanh Lịch, Cát Tường Hòa Nhã, Tinh tế Hoa Lan và Đà Lạt muôn sắc màu.
Gắn với các hoạt động tuần văn hóa trà và tơ lụa Bảo Lộc.
Trong khuôn khổ lễ hội sẽ diễn ra các sự kiện như triển lãm hoa, cây cảnh quốc tế.
Hội trợ thương mại quốc gia Festival Hoa Đà Lạt.
Chương trình tôn vinh di sản kiến trúc Đà Lạt.
Hội thảo xúc tiến đầu tư, thương mại và du lịch.
Festival sẽ bế mạc vào đêm ngày 24 tháng 12.
Với mục đích kêu gọi giảm thiểu lượng rác thải ra môi trường đang ngày càng quá tải.
Triển lãm Xả rác ít thôi đã được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa Pháp vào chiều qua 15 tháng 7.
Không gian triển lãm được bao phủ bởi tác phẩm chủ đề Cơn sóng rác thải nhựa.
Miêu tả lượng rác thải vô cơ rất lớn chỉ từ một gia đình 4 người thải ra trong vòng 6 tháng.
Bên cạnh đó, nhiều mô hình sắp đặt cung cấp thêm các thông tin về hiện trạng môi trường.
Khiến người xem phải lưu tâm.
Triển lãm Xả rác ít thôi mang đến một góc nhìn mới.
Đó là bên cạnh việc tập trung vào xử lý lượng rác thải ra.
Việc thay đổi những cách thức sản xuất và tiêu dùng của xã hội.
Cũng là cách thức để giảm lượng rác đang ngày một tăng.
Gây nhiều tác hại đối với môi trường và sức khỏe người dân.
ký thi trung học phố thông quốc gia năm hai nghìn mười chín
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Phú Thọ tiếp tục tự hào.
Khi có nữ sinh đạt 29,8 điểm.
Đứng top đầu thí sinh có điểm ba môn xét tuyển đại học cao nhất cả nước.
Đó là em Ngô Thu Hà, học sinh lớp 12.
Chuyên toán trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương, tỉnh Phú Thọ.
Sinh ra trong một gia đình có mẹ là giáo viên, bố là công an.
Từ nhỏ Thu Hà đã có kết quả học tập xuất sắc.
Năm 2016, Hà đỗ thủ khoa chuyên toán của trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương.
Và nhanh chóng trở thành một hạt nhân xuất sắc của khối chuyên toán.
Hà cho biết em học kỹ những kiến thức cơ bản.
Rồi mới đọc thêm một số sách để luyện dạng bài tập nâng cao hơn.
Em xây dựng kế hoạch học.
Ngay từ đầu nhờ sự định hướng của bố mẹ và của thầy cô nữa.
Và theo cái kế hoạch đấy thì em xây dựng cái chương trình học của em là.
Học nắm chắc kiến thức cơ bản.
Từ từ đấy mở rộng ra những bài khó hơn, những phần kiến thức khác. Với 29.
8 điểm, Ngô Thu Hà vẫn giữ nguyên nguyện vọng xét tuyển ban đầu.
Là nộp hồ sơ vào trường Đại học Y Hà Nội.
Trở thành thủ khoa khối B.
Chính là cánh cửa.
Để em bước tiếp hành trình chinh phục ước mơ của mình.
Ước mơ trở thành bác sĩ đa khoa, chữa bệnh cứu người.
Tôi có định hướng cho cháu vào một số cái nghề.
Có thể là nghề y, có thể là nghề giáo viên.
Thì tùy con lựa chọn.
Và con nếu con thấy nó phù hợp với cái năng lực của mình.
Chứ gia đình thì không có một cái gì là.
Ngành giáo dục và đào tạo đất tổ.
Thêm một lần nữa.
Tự hào với thành tích 2 năm liền.
Có thí sinh là thủ khoa của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Ngô Thu Hà hiểu rằng.
Chặng đường phía trước sẽ còn rất dài.
Kết quả hôm nay sẽ là bước đệm.
Để cô học trò sinh năm 2001.
Thêm tự tin, vững vàng bước đi.
Trên con đường mình đã chọn.
Trong phần tin quốc tế.
Tòa án Guatemala ngăn chặn việc ký thỏa thuận di cư với Mỹ.
Dịch tả lợn châu Phi lan rộng tại Campuchia.
Tòa án Hiến pháp Guatemala vừa ra lệnh ngăn Tổng thống nước này.
Jimmy Morales ký thỏa thuận di cư với Mỹ.
Phán quyết nêu rõ.
Bất kỳ thỏa thuận nào khiến Guatemala trở thành nước thứ ba an toàn cho người di cư.
Cần phải được Quốc hội nước này thông qua.
Việc trở thành nước thứ ba an toàn cho phép Guatemala.
Trao quy chế tị nạn cho những người di cư.
Chủ yếu đến từ Honduras và El Salvador.
Vào lãnh thổ nước này để tới Mexico trong hành trình tới Mỹ.
Tổng thống Guatemala Jimmy Morales.
Cũng đã hoãn chuyến thăm tới Mỹ.
Nhằm thảo luận về vấn đề này.
Những người phản đối thỏa thuận cho biết.
Họ không muốn Guatemala trở thành điểm đến của người di.

Đặc biệt là người dân nước này cũng nằm trong số những người di cư.
Chính phủ Thái Lan sẽ duy trì áp dụng chính sách sản xuất định hướng thị trường.
Để ổn định giá gạo theo cơ chế thị trường.
Và ngăn chặn những vấn đề có thể dẫn tới tham nhũng.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha cho rằng.
Mong muốn của người dân phù hợp với kế hoạch toàn diện của chính phủ.
Về sản xuất lúa gạo và quảng bá sản phẩm.
Nhằm mục đích cân bằng cung cầu.
Theo các nguyên tắc sản xuất định hướng thị trường.
Ổn định giá gạo.
Trong năm nay, Bộ Nông nghiệp và Hợp tác xã sẽ theo đuổi các kế hoạch.
Thúc đẩy canh tác và bán gạo.
Theo đó giảm chi phí sản xuất và các nguy cơ về giá.
Chẳng hạn như đa dạng giống cây trồng trong mùa khô.
Sản xuất và phân bổ hạt giống tốt.
Thúc đẩy hệ thống canh tác quy mô lớn và sản xuất gạo hữu cơ.
Đồng thời kết nối toàn diện thị trường gạo hữu cơ và thị trường gạo.
Theo tiêu chuẩn GAP.
Định hướng của chính phủ mới vẫn quan tâm lợi ích bền vững của người nông dân.
Khuyến khích người dân xây dựng nguồn thu nhập.
Có thể tự trang trải cho đời sống gia đình.
Theo báo cáo đánh giá thường niên về tiến độ thực hiện 17 mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Nhiều nước vẫn chưa triển khai những bước đi quan trọng để đạt mục tiêu.
Đáng chú ý tại khu vực Đông Nam Á.
Thái Lan đứng ở thứ hạng cao nhất.
Vị trí 40 trên 162 nước.
Việt Nam đứng ở vị trí thứ 54.
Vươn lên ba bậc so với năm ngoái.
Báo cáo đánh giá dựa trên thang điểm từ 0 đến 100 điểm.
Theo đó, Đan Mạch đạt thứ hạng cao nhất với 85,2 điểm.
Cộng hòa Trung Phi xếp cuối danh sách với 39,1 điểm.
Nhiều nước đã chính thức thông qua SDG.
Tuy nhiên, chỉ có 18 trong 43 nước được khảo sát.
Đề cập đến SDG trong kế hoạch ngân sách của chính phủ.
Những vấn đề cản trở tiến độ đạt được các mục tiêu của Liên Hợp Quốc.
Việc sử dụng quỹ đất và sản phẩm lương thực.
Chưa đáp ứng được nhu cầu của con người.
Trong khi nông nghiệp đang phá hoại đa dạng sinh học.
Lãng phí nguồn nước và chiếm tới 25% lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Hai tỷ người thiếu dinh dưỡng.
800 triệu người thiếu ăn.
Trong khi tỷ lệ béo phì gia tăng.
Và 33% lượng lương thực sản xuất ra bị lãng phí.
Bộ Nông nghiệp Campuchia thông báo dịch tả lợn châu Phi.
Đã tiếp tục lan sang một tỉnh khác ở khu vực miền Nam nước này.
Hiện dịch tả lợn châu Phi đã bùng phát tại 5 tỉnh của Campuchia.
Các ca nhiễm bệnh mới nhất đã được phát hiện.
Tại hai trại nuôi lợn ở hai xã của tỉnh Kandal.
Bộ Nông nghiệp Campuchia đã chỉ thị các cơ quan chức năng.
Tiêu hủy hoàn toàn số lợn tại vùng dịch.
Giám sát các khu vực bị ảnh hưởng.
Và theo dõi chặt chẽ trong bán kính 10 km.
Từ những khu vực bùng phát dịch.
Việc mua bán vận chuyển lợn sống, thịt lợn.
Hay các sản phẩm làm từ lợn.
Trong bán kính 3 km.
Từ vùng bùng phát dịch đều bị đình chỉ.
Tới nay, dịch bệnh tại Campuchia đã khiến hơn 1.000 con lợn chết.
Và 800 con khác bị tiêu hủy.
Để ngăn ngừa virus lây lan.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.